Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã đi xa, nhưng trong tâm khảm của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mãi mãi không thể quên hình ảnh, tấm lòng và trí tuệ của một người con đất thép Thành Đồng.
Đã có những đóng góp to lớn cho sự phát triển của thành phố nói riêng và đất nước nói chung.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đã để lại dấu ấn sâu đậm đối với quá trình xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Những hình ảnh nông thôn giàu sức sống này là diện mạo ngày nay của Tân Thông Hội.
Xã nông thôn mới đầu tiên của nước ta, một xã của huyện Củ Chi đất thép thành đồng.

tham gia ban lãnh đạo thành phố hồ chí minh trong giai đoạn lịch sử đổi mới ấy

trong giai đoạn ông giữ chức phó bí tư thành quỷ chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố từ năm một nghìn chín trăm tám mươi năm đến năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải có dấu ấn đáng kể với quá trình đổi mới của thành phố. Trong giai đoạn ông giữ chức Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban.
Dân thành phố từ năm 1985 đến năm 1989. Anh Sóc Khải vốn xuất thân từ nông dân, từ Củ Chi, là một vùng là kháng chiến.
Cho nên sau giải phóng, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các ông chị lãnh đạo.
Trong đó có đồng chí Phan Khải đã rất quan tâm đến cái việc chăm lo đời sống cho những người dân ở vùng kháng chiến cũ.
Mà sau này từ năm 1992 nó hình thành ra cái gọi là chương trình xóa đói giảm nghèo.
Về đây anh đóng góp rất quan trọng.
Trong việc xây dựng.
Cái kế hoạch phát triển thành phố, kinh tế xã hội của thành phố.
Từ thực tiễn sôi động tại tp hcm những năm đầu đổi mới.
Nhờ từng kinh qua công tác tại Ủy ban Kế hoạch Tp Hcm, rồi Ủy ban Kế hoạch Nhà nước.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải có nhiều cơ hội tiếp xúc và có sự thấu hiểu đối với cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.
Cũng như các vấn đề kinh doanh.
Sau khi trở thành người đứng đầu chính phủ, doanh nghiệp, doanh nhân và môi trường kinh doanh.
Chính là một trong những ưu tiên hàng đầu của ông.
Ông luôn xác định xây dựng hệ thống pháp luật, đưa nền kinh tế phát triển theo hướng thị trường.
Là nền tảng quan trọng nhất để đất nước phát triển.
Và luật doanh nghiệp ra đời năm 1999 là cơ sở nền tảng cho sửa đổi các chính sách kinh tế sau này.
Năm 1999 chúng ta có sửa đổi luật doanh nghiệp.
Chính cái sửa đổi luật doanh nghiệp này là một bước chúng ta tiếp cận với luật doanh nghiệp của các nước.
Từ cái nhiệm kỳ của Thủ tướng Phan Văn Khải có.
Tôi nghĩ rằng vị thủ tướng đã có một cái chủ trương để cho các doanh nghiệp tư nhân hoạt động.
Luật doanh nghiệp ra đời năm 1999 và sau đó sửa đổi năm 2005.
Cũng như thị trường chứng khoán ra đời năm 2000 là những minh chứng sống động cho quan điểm nhất quán và tầm nhìn của ông.
Những quyết sách cởi trói cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển mang đậm dấu ấn nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đã góp phần thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ của cộng đồng doanh nghiệp tp hcm.
Trong đó có vai trò to lớn của các doanh nghiệp tư nhân, góp phần giúp tp hcm.
Minh giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước, cùng cả nước.
Vì cả nước.